Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 4,2 kg ma túy đá, hơn 2.000 viên thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa bắt quả tang đối tượng Bùi Văn Minh, trú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tàng trữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Đấu tranh mở rộng, chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với lực lượng chức năng Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng, trú thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét trên người và phòng trọ của Hồng tại phường Đa Cao, quận 1, cơ quan công an phát hiện thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp dạng đá có khối lượng khoảng 4,2 kg, hơn 2.000 viên thuốc lắc, một cân tiểu ly, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Liên quan đến vụ dùng hung khí hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên xảy ra tại một quán nước.
Trong hẻm 52 đường Nguyễn Huệ, phường 2 thành phố Vĩnh Long vào tối ngày 6 tháng 3.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bắt bị can Trần Quang Minh.
Sinh năm 2004, chú phường Trường An, thành phố Vĩnh Long để tạm giam về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Ngay khi sự việc xảy ra, đội cảnh sát hình sự và công an phường 2 thành phố Vĩnh Long.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để giải quyết vụ việc.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiếp nhận và bắt tạm giam hai bị can ra đầu thú.
Và bắt một bị can khác liên quan vụ án.
Nay tiếp tục thi hành lệnh bắt bị can Trần Quang Minh để tạm giam phục vụ công tác điều tra.
Hiện lực lượng điều tra đang khẩn trương làm rõ vụ án.
Cơ quan công an yêu cầu những người có liên quan trong vụ án nêu trên.
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long.
hoặc gọi theo số điện thoại hai trăm bảy mươi ba trăm chín mươi một hai nghìn một trăm bốn mươi bảy
Để được hưởng.
Chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Dương Văn Toàn, chú phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Về hành vi xâm phạm chỗ ở của người khác.
Kết quả điều tra xác định sau khi ra tù vào tháng 8 năm 2020.
Toàn cho vợ chồng ông Nguyễn Đình Quyết.
Vay số tiền 140 triệu đồng với lãi suất 16 triệu đồng.
Trên 10 ngày.
Đến tháng 12 năm 2020.
Do vợ chồng Quyết không có tiền trả nợ.
Toàn yêu cầu vợ chồng ông Quyết ký tên vào giấy bán căn nhà.
Tại phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Với giá là 235 triệu đồng.
Dù biết rõ căn nhà này là nhà của chị ông Quyết.
Nhưng Toàn cùng một số đối tượng.
Đã mang theo máy cắt sắt.
Đến đe dọa thay khổ ổ khóa mới.
Vào nhà ở và cản trở trái pháp luật.
Chị ông Quyết vào nhà.
Hành vi của Toàn và các đối tượng.
Chỉ dừng lại khi lực lượng công an đến giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tuy Hòa.
Cũng đã tiến hành khám xét chỗ ở của Toàn.
Và thu giữ nhiều tài liệu.
Có liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Dương Văn Toàn là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa.
Tiến hành điều tra mở rộng.
Lựa chọn các con đường mòn đối tượng.
Nhận vận chuyển trái phép hàng hóa.
Có giá trị gần 1,5 tỷ đồng.
Qua biên giới để lấy tiền công.
Với hành vi này, Hà Văn Thượng.
Trú tại xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng.
Vừa bị công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Quá trình điều tra xác định Hà Văn Thượng.
Là cư dân khu vực biên giới.
Do có mối quan hệ với một số đối tượng người Trung Quốc.
Nên Thượng đã nhận vận chuyển trái phép.
Hàng hóa qua biên giới để lấy tiền.
Việc vận chuyển được Hà Văn Thượng thực hiện.
Qua đường mòn lên các khu vực cột mốc biên giới.
Để tránh sự kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã thu giữ 2.500 cây thuốc lá.
Có trị giá là 1 tỷ 425 triệu đồng.
Và 34 chai nghi là rượu ngoại.
vào chiều ngày mười bảy tháng sáu
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Tiếp nhận tin báo từ bị hại 21 tuổi.
Chú thành phố Sóc Trăng.
Đến trình báo việc nạn nhân.
Bị lừa sang Campuchia và bị cưỡng bức lao động.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo.
Khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc.
Tại nước ngoài, người lao động cần phải liên hệ.
Tới các trung tâm giới thiệu việc làm.

Để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Có thể xảy ra.
Theo thông tin từ nạn nhân trình báo.
vào khoảng đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Thì em được một người bạn.
Rủ đi Tây Ninh để làm việc.
Tại một công ty do bạn em tìm hiểu trên mạng.
Sau đó cả hai đón xe lên.
Thành phố Hồ Chí Minh thì có xe của những người.
Tự xưng từ công ty ở Tây Ninh đến đón.
Khi đến Tây Ninh, cả hai em được đưa.
Đến một nơi không rõ địa chỉ.
Tại đây, hai em này được dạy cho cách sử dụng.
Máy vi tính với mục đích để thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Bằng hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Sau khi ở Tây Ninh được 2 ngày.
Các đối tượng thông báo đã hoàn thành.
Xong khóa đào tạo nên đưa hai nạn nhân.
Đi làm việc.
Khi đang ngủ, hai em được đưa lên xe lúc nửa đêm.
Khi tỉnh giấc thì mới biết.
Mình bị đưa sang Campuchia.
Tại Campuchia, cả hai em được đưa đến.
Hai nơi khác nhau, sau đó tiếp tục được.
Huấn luyện thêm vài ngày và bị các đối tượng.
Buộc thực hiện các hành vi lừa đảo trên mạng.
Nếu làm không đạt các chỉ tiêu.
Của các đối tượng đưa ra thì sẽ bị.
Các hình thức trừng phạt.
Dạ thì giống như là nó kêu mình vào đăng ký.
Đúng không? Kêu vào đăng ký thì nó nói là.
Hệ thống tặng cho.
Tặng cho bạn ba.
Để bạn thử việc.
Bạn làm gửi xong ba đơn bạn rút.
Thì trên đây thì nó cầm hệ thống.
Nó gửi phát đơn.
Thì nó được rút lần đầu.
Tới lần thứ hai.
Thì cái đơn càng ngày càng cao thì mình phải nạp vào. Phải.
Phải nạp vào hoàn thành đơn đó.
Mình mới rút, nhưng mà nó không cho rút.
Cứ là tăng đơn tăng cao cao.
Vậy hoài. Con không hợp tác.
Nó lôi xuống tầng 1 nó chích điện thôi.
Nó kê sát người chích.
Chích mà tới con xỉu luôn.
Chích xỉu xong tạt nước.
Nó chích tiếp, nó cho ăn cơm xong rồi.
Lên làm nên là không được tối về chích tiếp.
Rồi đưa lên ngủ.
Do biết mình bị lừa làm chuyện phạm pháp.
Và sợ bị hành hạ nếu không hoàn thành công việc.
Của các đối tượng yêu cầu nên nạn nhân 21 tuổi này.
Đã tìm mọi cách để liên lạc.
Với người thân tại Sóc Trăng.
Sau đó, người nhà phải chuyển cho các đối tượng.
Trên 80 triệu đồng.
Thì em này mới được thả về.
Qua sự việc nêu trên, Công an tỉnh Sóc Trăng.
Khuyến cáo mọi người dân khi có nhu cầu đi lao động.
Nhất là làm việc tại nước ngoài.
Cần phải liên hệ các trung tâm giới thiệu.
Việc làm hợp pháp để tránh được những hậu quả.
Đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với những nội dung khác.
Theo báo cáo của Trung tâm Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Địa phương vừa ghi nhận một trường hợp.
Mắc bệnh Whitmore hay còn gọi là.
Vi khuẩn ăn thịt người tại huyện Ea Súp.
Trường hợp đầu tiên.
Mắc Whitmore tại tỉnh Đắk Lắk là một cháu gái.
Tuổi ở thôn Triềng, xã Ia Lốp.
Huyện Ea Súp. Bệnh nhân đang được điều trị.
Tích cực tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Theo mẹ bệnh nhân, trước khi nhập viện 10 ngày.
Cháu bé sốt cao liên tục kèm.
Sưng đau vùng mang tai hai bên.
Người nhà đã đưa đến nhiều phòng khám.
Tư nhân trung tâm y tế huyện.
Và được chẩn đoán là các bệnh.
Quai bị, áp xe tai được cho uống.
Thuốc liên tục nhưng không thuyên giảm.
Khi có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với vi khuẩn ăn thịt người vào ngày 9 tháng 6.
Thì tình trạng bệnh nhân đang ở giai đoạn có tiên nặng.
Có tiên lượng nặng, nhiễm trùng máu.
Viêm mảng não. Hiện bệnh viện đa khoa.
Vùng Tây Nguyên vẫn đang tích cực chăm sóc.
Điều trị cho bệnh nhân.
Hôm nay gần 107.000 học sinh Hà Nội.
Đã kết thúc ngày thi đầu tiên.
Của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trường công lập.
Kỳ thi năm nay, số lượng thí sinh.
Tăng đột biến. Trong khi đó thì.
Chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường công lập.
Chỉ khoảng gần 70.000 học sinh. Ghi nhận.
Của nhóm phóng viên trong ngày thi đầu tiên.
Đây là điểm thi Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận Bắc Tử Liêm. Với quy định mới.
Mỗi điểm thi phải bố trí phòng.
Để đồ dùng của thí sinh ngoài những.
Vật dụng được mang vào. Cách khu vực.
Thí sinh làm bài 25 m. Nhiều.
Thí sinh đã phải đến điểm thi sớm.
Để gửi đồ. Với quy định mới này.
Có thể tránh vấn đề thu phát tín hiệu.
Trong phòng thi và có nguy cơ làm lộ đề.
Năm nay thì có một điểm mới.
Rất là mới là các tư trang vật dụng.
Thí sinh mà không được mang vào phòng thi.
Thì sẽ được bảo quản ở một cái địa điểm.
Cách xa phòng thi tối thiểu là 25 mét.
Tại điểm thi của chúng tôi đã bố trí.
Tới hai phòng để phục vụ cho công tác đó.
Và thí sinh vào qua.
Cổng trường cái là các em đã được hướng dẫn.
Để vào phòng gửi đồ.
Và cũng thêm điểm mới nữa.
Là chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn sàng để đón nhận.
Các thí sinh được xác nhận là F0.
Có thể là sẽ đến dự thi tại trường.
Các đoàn của thành phố, sở giáo dục.
Và Đào tạo Hà Nội cũng đã đến kiểm tra.
Giám sát một số điểm thi.
Kỳ thi tuyển sinh vào 10 công lập.

sau thời gian dài các em phải học online
do ảnh hưởng của dịch bệnh
Ba là kỳ thi đầu tiên.
cho phù hợp với tình hình thực tiễn

của nhiều thí sinh

Dịch bệnh. Vì vậy.

Chỉnh cho phù hợp với.
Tình hình thực tiễn.

Nhiều thí sinh. Đề vào bài Mùa xuân nho nhỏ cũng khá vừa sức và có một số câu đề nghị luận xã hội cũng khá sát với thực tế ạ. Ngữ văn thì em làm được bài, em đánh giá đề năm nay là khá là ổn với thí sinh. Thì đề hôm nay nó khá là, em đọc đề nó thấy rất là hay, nhất là bài nghị luận xã hội thì nó rất là ý nghĩa với mọi người ạ.
Đề thi năm nay thì với.
Sở Giáo dục Đào tạo và ban chỉ đạo thi của thành phố.
Thì chúng tôi cũng.
Ra đề trong cái phạm vi.
Trong chương trình học của các em.
Chứ không có vượt ngoài phạm vi.
Và cũng mong rằng các em học sinh.
Các thí sinh và đặc biệt là phụ huynh học sinh.
Hoàn toàn yên tâm cổ vũ.
Động viên con em mình sẽ thi hết sức.
Để làm thế nào có cái kết quả tốt nhất.
Tại kỳ thi năm nay.
Trong ngày thi đầu tiên, nhìn chung.
Tại các điểm thi, lực lượng công an luôn.
Túc trực đảm bảo an ninh trật tự.
Tránh tụ tập đông người.
Tại từng điểm thi.
Sẽ có trách nhiệm.
Đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực điểm thi.
Và đảm bảo trong cái.
Khu vực diễn ra kỳ thi.
Tối thiểu 50 mét, không để xảy ra.
Những tình trạng ùn tắc giao thông.
Tụ tập đông người, trộm cắp.
Và các cái tệ nạn khác.
Ngày hôm nay, các em đã hoàn thành.
Môn ngữ văn và ngoại ngữ.
Sáng mai, các em tiếp tục thi môn toán.
Riêng đối với các thí sinh thi vào trường chuyên.
Sẽ thi các môn vào ngày 20 tới đây.
Trước việc rác thải tồn đọng và dồn ứ.
Ở nhiều quận nội đô, ban duy tu.
Các công trình hạ tầng kỹ thuật Sở Xây dựng Hà Nội.
Có văn bản đề nghị các quận huyện.
Chỉ đạo các đơn vị vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Chuẩn bị đầy đủ phương tiện.
Thiết bị nhân lực khẩn trương thu gom.
Vận chuyển hết lượng rác trên địa bàn.
Trong 3 ngày từ ngày 18 cho đến hết ngày 20 tháng 6.
Đồng thời ban này cũng yêu cầu nhà máy điện.
Rác Sóc Sơn của công ty năng lượng môi trường Thiên Ý.
Chuẩn bị đầy đủ năng lực.
Thiết bị, nhân lực đảm bảo an toàn.
Tiếp nhận khối lượng 3.000 tấn rác.
Phân luồng từ các quận huyện kể trên.
Thời gian tiếp nhận về nhà máy rác Thiên Ý.
dự kiến từ bảy h ba mươi đến mười sáu h
Giờ 30 phút đến 16 giờ.
Từ ngày 18 đến 20 tháng 6.
Để các phương tiện vận chuyển rác di chuyển thuận lợi.
Ban duy tư các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Sở Xây dựng Hà Nội đề nghị công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Tập trung bố trí máy móc nhân lực.
Khẩn trương sửa chữa phục hồi tuyến đường công vụ.
Tiếp nhận rác. Mặt khác.
Tăng cường thiết bị đặc biệt là máy ủi.
Và bố trí lao động đảm bảo điều kiện.
Tiếp nhận rác 24 trên 24 giờ.
Với khối lượng từ 5.000 đến 5.500 tấn.
Một ngày đêm.
Thưa quý vị, giá xăng dầu.
Tiếp tục tăng làm cho ngư dân lo lắng.
Khi mà chi phí mỗi chuyến ra khơi tăng gấp đôi.
Trong khi sản lượng khai thác thì giảm.
Nhiều phương tiện phải lỗ vốn.
Một số chủ phương tiện khai thác thủy sản.
Trên địa bàn huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau cho biết.
Nếu như trước đây đánh bắt thủy sản đi về trong ngày.
Chỉ mất khoảng 2 triệu tiền dầu.
Thì nay chi phí đã tăng gấp đôi.
Giá xăng dầu tăng cao kéo theo giá ngư lưới cụ.
Và nhiều vật tư nguyên liệu khác.
Như ga, nước đá, nhu yếu phẩm, thực phẩm cũng tăng theo.
Hiện Cà Mau có khoảng 5 phương tiện khai thác thủy sản.
Nghề biển là kinh tế chính.
Của hàng trăm hộ dân trên địa bàn.
Ngư dân lo ngại sẽ khó duy trì được hoạt động.
Khai thác thủy sản và tạo việc làm cho ngư phủ.
Nếu giá xăng dầu vẫn ở mức cao.
Sáng ngày 18 tháng 6.
Lãnh đạo công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Trương Quang Anh Đức, 22 tuổi.
Ngụ tại quận Cái Răng để điều tra.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hàng trăm sinh viên đại học và cao đẳng.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ bỗng dưng.
Bị ôm một khoản nợ từ 10 đến 60 triệu đồng.
Do Trương Quang Anh Đức nhờ đứng tên.
Mua hàng trả góp là điện thoại di động.
Laptop với thủ tục đơn giản.
Đức hướng dẫn các sinh viên làm hồ sơ mua sản phẩm.
Của cửa hàng và được trả tiền công 400 đồng.
Và hứa với các sinh viên là hỗ trợ trả góp.
Được duyệt, sau 2 ngày sẽ hủy trên hệ thống.
Sinh viên chỉ đứng ra ký tên.
Vay hộ mua hàng trả góp không cần cọc.
Hay trả bất cứ chi phí nào.
Sau khi lừa đảo, Đức bỏ trốn khỏi địa phương.
Trong đơn gửi đến cơ quan công an, các sinh viên cho biết.
Đang phải trả góp hàng tháng cho các tổ chức cho vay.
Và hàng ngày phải nhận hàng loạt.
Tin nhắn đe dọa, chửi bới, buộc phải thanh toán nợ.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến tâm lý.
Và đời sống sinh hoạt.
Sau khi được công an quận Ninh Kiều vận động.
Đức đầu thú và sau đó đã di lý Đức.
Từ tp hcm về Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đức thừa nhận.
Đã lừa đảo hàng trăm sinh viên.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Thời gian đầu, Đức vẫn thanh toán tiền cho ngân hàng.
Tuy nhiên đến tháng 7 năm 2021.
Dịch bùng phát khiến Đức mất thu nhập.
Nên không còn khả năng thanh toán.
Công an quận Ninh Kiều cho biết.
Đến nay đã có gần 200 sinh viên.
Của các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đến trình báo bị Trương Quang Anh Đức lừa đảo.
Số lượng sinh viên đến trình báo sẽ tiếp tục tăng lên.
Hiện công an quận đã làm việc với đại diện.
Công ty tài chính để phục vụ công tác điều tra.
Và sẽ tiếp tục làm việc với công ty tài chính còn lại.
Công an quận Tân Phú, tp hcm.
Đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Một nam thanh niên bị nhóm người lạ mặt cầm hung khí.
Chém tới tấp gây thương tích nặng.
Xảy ra trên đường Tây Thạnh.
Sự việc được camera an ninh ghi lại.
Nạn nhân bị truy đuổi cho biết.
Vào buổi sáng trước đó.
Anh cùng ba đồng nghiệp đến nhà bạn.
Ở đường Lưu Chí Hiếu, quận Tân Phú để đi chùa.
Trong lúc chờ bạn xuống.
Thì có hai người đi đến kiếm chuyện.
Sau đó đuổi đánh.
Năm nạn nhân chạy bộ tới trước một quán ăn.
Trên đường Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Thì vấp ngã và bị nhóm thanh niên lạ mặt cầm hung khí.
Chém liên tiếp.
Vụ việc khiến nhiều thực khách bỏ chạy tán loạn.
Nhóm đối tượng sau đó bỏ đi.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Theo các nhân chứng, trước đó ít phút.
Khu vực này xảy ra mâu thuẫn đuổi đánh nhau.
Có thể nạn nhân bị chém là do hiểu nhầm.
Vì hai bên không quen biết.
Hiện công an quận Tân Phú đang lấy lời khai những người liên quan.
Trích xuất camera an ninh quanh khu vực.
Để điều tra truy xét.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông.
Ở các địa phương đã thực hiện đồng bộ.
Nhiều giải pháp đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát.
Và tuyên truyền cho người dân.
Từng bước lập lại trật tự an toàn giao thông.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trên địa bàn của huyện Thống Nhất.
Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Là địa phương có tuyến quốc lộ 1A và quốc lộ 20 đi qua.
Cộng với các tuyến đường trên địa bàn huyện.
Có mật độ lưu lượng xe ngày càng tăng.
Thời gian qua, ý thức chấp hành luật giao thông.
Của một bộ phận nhân dân còn hạn chế.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn huyện vẫn diễn biến phức tạp.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2000.
Trên địa bàn huyện đã xảy ra 7 vụ tai nạn giao thông.
làm 7 người chết và 3 người bị thương.
Tăng trên cả ba tiêu chí so với cùng kỳ.
Nguyên nhân chủ yếu là do ý thức.
Của người tham gia giao thông.
Vi phạm các quy tắc giao thông trên các tuyến đường.

Con đường này nó hơi hẹp, chạy xe rất là đông, xe cong, xe tải nặng chạy rất là đông cho nên nó không an toàn.

Đầu năm trên địa bàn huyện tương đối ổn định. Tuy nhiên trên địa bàn huyện.
Cũng xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đáng tiếc. Nguyên nhân chủ yếu là do người điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông chưa chấp hành.
Các quy định về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ý thức chấp hành luật giao thông của người dân còn thấp.
Phương tiện tham gia giao thông.
Ngày một gia tăng.
Trong khi cơ sở hạ tầng còn nhiều hạn chế.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông quyện.
Thường xuyên chú trọng xử lý nghiêm các lỗi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng chức năng ra quyết định xử phạt.

Nộp kho bạc nhà nước gần 530 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường xuyên có mặt tại các điểm nóng.
Về trật tự an toàn giao thông.
Để chống ủng tắc kẹt xe vào giờ cao điểm.
Và các ngày lễ Tết.
Nhắc nhở người tham gia giao thông.
Nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Đồng thời triển khai thực hiện các kế hoạch.
Giải pháp trọng tâm.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn quyện trong thời gian tới.
Trong thời gian tới, phương hướng là.
Sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung vào các chuyên đề trọng tâm.
Và các hành vi là nguyên nhân.
Dẫn đến tai nạn giao thông như.
Nồng độ cồn, chạy quá tốc độ.
Không đội mũ bảo hiểm.
Và làm tốt công tác.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đến cho người dân.
Trường học và các doanh nghiệp.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Để tránh những vụ tai nạn giao thông.
Đáng tiếc xảy ra trong thời gian tới.
Cùng với quyết tâm của các cấp chính quyền địa phương.
Thì việc nâng cao ý thức chấp hành.
Các quy định của luật giao thông.
Sẽ đảm bảo an toàn cho bản thân và mọi người.
Qua đó góp phần hạn chế thấp nhất.
Các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Đưa tình hình tai nạn giao thông của tỉnh Đồng Nai.
Nói chung và huyện Thống Nhất nói riêng.
Giảm sâu trên cả ba tiêu chí về số vụ.
Số người chết và số người bị thương.
Trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Thưa quý vị, sau 2 năm đưa vào sử dụng khai thác.
Bến xe miền Đông ở tp hcm.
Được xem là bến xe lớn nhất nước.
Vẫn đang vắng khách bởi vị trí nằm xa trung tâm.
Nhưng kết nối giao thông thì lại kém.
Không tiện lợi cho hành khách lưu thông.
Bến xe miền Đông mới có tổng vốn đầu tư hơn 4 tỷ đồng.
Trong đó giai đoạn 1 khoảng 740 tỷ đồng.
Đưa vào khai thác tháng 10 năm 2020.
Tháng đầu vận hành.
Để tạo thói quen cho khách và doanh nghiệp.
Sẽ hoạt động trên 20 tuyến cố định.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Quảng Trị trở ra các tỉnh phía Bắc.
Được đón khách từ bến cũ.
Rồi qua bến mới làm thủ tục.
Tuy nhiên hơn một năm qua, bến mới mỗi ngày.
Chỉ có khoảng từ 9 đến 10 lượt xe xuất phát.
Bình quân mỗi chuyến chỉ 8 hành khách.
Nguyên nhân chính khiến lượng khách tại bến thấp.
Là nhiều người ngại điểm này xa.
Do vậy nhiều doanh nghiệp vẫn bán vé tại bến cũ.
Và nhận đón khách ở bến mới.
Có đơn vị dùng xe trung chuyển.
Nhưng cũng có trường hợp rách quy định trực tiếp đón khách ở bến cũ.
Ngoài ra, việc kết nối giao thông.
Đến bến xe miền Đông mới chưa đồng bộ.
Cũng là một nguyên nhân.
Hiện ô tô ra vào bến đều phải chạy vòng về cầu Đồng Nai.
Hoặc đường Hoàng Hữu Nam phía sau.
Cách đó vài km mà chưa có đường để xe quay đầu ra vào trực tiếp.
Bên cạnh tăng cường công an chính quy về xã.
Lãnh đạo Công an tp Hcm yêu cầu.
Mỗi cán bộ chiến sĩ khi nhận nhiệm vụ.
Phải linh hoạt các hình thức tuyên truyền.
Đến cho người dân đề án 06 của chính phủ.
Và công an các đơn vị địa phương này.
Phải đẩy mạnh thực hiện đề án 68.
Của công an thành phố.
Về củng cố, kiện toàn và nâng cao.
Toàn diện chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Của lực lượng công an phường xã thị trấn.
Trong 6 tháng cuối năm 2022.
Xác định tầm quan trọng của lực lượng công an cơ sở.
Trong việc triển khai đề án 06 của chính phủ.
Đến với mọi tầng lớp nhân dân.
Công an tp hcm đã chủ động tăng cường.
Cán bộ chiến sĩ tốt nghiệp đại học chính quy về công an xã.
Với nền tảng kiến thức vững chắc.
Và sự hướng dẫn của phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội. Lực lượng này được kỳ vọng.
Sẽ hỗ trợ đắc lực cho chính quyền các cấp.
Khi nhận nhiệm vụ tại công an xã.
Cùng với những kiến thức đã học ở trường.
Thì cán bộ chiến sĩ phải nắm chắc.
Những cái quy định về trách nhiệm.
Chức năng của một đồng chí.
Cảnh sát khu vực công an chính quy.
Ở công an xã.
Thì từ đó thì sẽ.
Tiếp cận được với thực tế.
Cùng với cái sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của trưởng công an cấp xã.
Thì sẽ thực hiện được cái nhiệm vụ của mình.
Đặc biệt là.
Chúng tôi sẽ tập trung.
Quán triệt những cái nội dung.
Nhiệm vụ của cán bộ.
Chiến sĩ trong cái đợt này.
Về cái thực hiện cái đề án 06.
Theo cái chức năng tại công an xã.
Ban giám đốc công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết sau khi khảo sát kiểm tra.
Tình hình hoạt động của công an các xã.
Nhận thấy công tác đào tạo bồi dưỡng.
Được chú trọng, cơ sở vật chất, điều kiện.
Làm việc của công an xã được quan tâm.
Và đến nay có nhiều chuyển biến tích cực.
Khắc phục những khó khăn ban đầu.
Ngay từ khi được điều động về địa bàn.
Lực lượng công an xã chính quy.
Đã tích cực triển khai thực hiện các mặt công tác.
Tuy nhiên, để thực hiện hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Lực lượng công an xã cần phải làm tốt.
Công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Chúng ta phải tiệm cận.
Đến nhóm đối tượng.
Chọn cái thời gian.
Thích hợp để tuyên truyền.
Không phải chỉ ai cũng có smartphone, đúng không?
Nếu chúng ta.
Cảm thấy ở trong doanh nghiệp.
Ở trong nhà trọ và khu tập trung.
Người ta không có trình độ.
Thì chúng ta phát bằng tờ rơi.
Bằng quy trình và hướng dẫn.
Theo nhóm đối tượng.
Và nhóm công việc họ đang cần.
Chứ không phải tràn lan.
Ví dụ nhóm tạm trú thì nhà trọ.
Khu tạm trú để người ta đăng ký thường trú.
Nhóm đăng ký xe.
Thì là chúng ta thông báo lên.
Và có bộ phận hướng dẫn.
từ năm hai nghìn mười tám
Công an tp hcm đã ban hành đề án 68.
Việc củng cố kiện toàn.
Và nâng cao toàn diện chất lượng.
Hiệu quả hoạt động của lực lượng công an phường xã.
Thị trấn.
Vì vậy khi chuyển trọng tâm về xã.
Từ chỉ huy công an quận đến phường.
Các đội và lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Đều xác định được vai trò trách nhiệm của mình.
Chính vì vậy, để đáp ứng yêu cầu.
Trong tình hình hiện nay.
Ban giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu.
Công an xã phường thị trấn.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đề án 68.
Góp phần tạo chuyển biến tích cực.
trong sáu tháng cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Đề nghị là trong 6 tháng cuối năm.
Các đồng chí trình lại.
Điều chỉnh lại.
Ban chỉ đạo thực hiện đề án 68.
Sẽ tham mưu lại cho Ủy ban và quận ủy.
Để các ban ngành vào cuộc.
Đó là thứ nhất.
Cái thứ hai, đối với lại các xã.
Các đồng chí khởi động lại.
Và đơn vị thường trực cũng đưa vào.
Nội dung của 6 tháng cuối năm.
Của Công an thành phố khởi động lại.
Công an tp Hcm đã tăng cường thêm 100 cán bộ chiến sĩ.
Tốt nghiệp đại học công an chính quy.
Về công tác tại công an xã sau 6 tháng.
Triển khai công an chính quy.
Tại 58 xã ở các huyện Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè.
Cần Giờ, Bình Chánh.
Thì tình hình an ninh trật tự đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Việc tăng cường bổ sung cán bộ chiến sĩ.
Chính quy hóa lực lượng công an xã.
Là một trong những nội dung quan trọng.
Nhằm góp phần xây dựng lực lượng công an cấp cơ sở.
Nói riêng và công an thành phố nói chung.
Xuất phát từ yêu cầu thực tiễn công tác đảm bảo.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ công tác phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Trên địa bàn khu vực nông thôn.
Ở tp hcm trong thời gian tới.
Liên quan đến hành vi xâm phạm trái phép.
Vào mạng máy tính viễn thông ngân hàng.
Năm đối tượng vừa bị công an tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Từng công tác tại một ngân hàng.
Có phòng giao dịch tại Tam Kỳ, Quảng Nam.
Nên Bùi Văn Trương biết được tài khoản cic.
Và mật khẩu đăng nhập tài khoản của ngân hàng này.
Tháng 12 năm 2021.
Biết Nguyễn Thị Chi Lăng.
Có nhu cầu tra cứu lịch sử giao dịch.
Vay vốn và thông tin khách hàng.
Trương đã tự ý cung cấp tài khoản.
Và mật khẩu cic.
Của ngân hàng để lăng tra cứu.
Có được thông tin, Lăng gửi cho đồng nghiệp.
Là Nguyễn Văn Trãi, Đoàn Công Thành.
Và Trần Thanh Lạc để truy cập.
Truy xuất thông tin cá nhân.
Và sử dụng trái phép các thông tin của khách hàng.
Thưa quý vị, hiện nay rất nhiều người.
Đồng ý mở thẻ ATM, thẻ Visa.
Tại các ngân hàng vì tưởng rằng.
Nếu không sử dụng, thẻ sẽ tự hủy.
Thế nhưng sau đó họ bị ngân hàng.
Đòi nợ, liệt vào diện nợ xấu.
Chính vì vậy chúng ta hãy.
Cân nhắc thật kỹ trước khi mở một thẻ ngân hàng.
Nào đó để tránh gặp phải những rắc rối.
Không đáng có.
Cách đây vài ngày.
Chị Huyền nhận được cuộc gọi của một công ty.
Thu hồi nợ, xưng là đại diện.
Của ngân hàng yêu cầu chị thanh toán 3.
Triệu đồng tiền phí thường niên.
Lúc này chị Huyền mới biết.
Thẻ của mình vẫn hoạt động ngầm.
Suốt thời gian qua.
Tôi cũng từng được.
Nhân viên của ngân hàng tư vấn.
Mà mở những cái thẻ tín dụng là.
Tiêu trước và thanh toán sau.
Thực ra thì khi mà các bạn ấy tư vấn.
Cũng không tư vấn chặt chẽ về.
Cái vấn đề mà cái phí thanh toán của nó rất là cao.
Tôi cũng từng thanh toán.
Và tôi cũng từng khi mà đến.
Thời điểm mà thanh toán lãi.
Thì được bên ngân hàng họ thông báo về số lãi.
Tôi cũng rất là bất ngờ.
Khi được nhân viên ngân hàng.
Mời chào các loại thẻ.
Không ít người gật đầu đồng ý.
Với suy nghĩ cùng lắm là tốn.
Vài chục ngàn đồng phí duy trì.
Tuy nhiên, thực tế không phải như vậy.
Hiện tại thì rất là nhiều người.
Rất nhiều thẻ. Đấy.
Theo tôi là.
Mở theo cái mức.
Theo cái mức sử dụng của mình thôi.
Để và quản lý cho nó tốt.
Mở nhiều thì không quản lý được rồi là.
Sau có khi lại là.
Mở hộ người khác.
Xong làm những cái việc mà nó không chính đáng.
Mới đây, để thu hút khách hàng mở thẻ.
Các ngân hàng còn mở thêm.
Nhiều tiện ích mới như cho phép.
Rút tiền thẻ tín dụng qua số hotline.
Chỉ mất 1% phí.
Trên tổng số tiền rút.
So với mức phí 4% rút tại cây ATM.
Hoặc rút tiền.
Rồi trả góp cố định theo tháng.
Để chi tiêu.
Việc phát hành thẻ tín dụng dễ dãi.
Có thể khiến khách hàng mất khả năng thanh toán.
Làm gia tăng nợ xấu của ngân hàng.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo.
Cái phí chậm thanh toán chẳng hạn.
Thì như vậy là người ta tính theo ngày.
Và nếu như bạn mà.
Trong cái thời hạn thanh toán.
Mà bạn mà trả đúng rồi thì người ta không tính.
Cái lãi suất nữa.
Mà bạn cứ thanh toán đúng trong hạn.
Là không mất lãi suất.
Nhưng nếu bạn vượt khỏi cái thời hạn đó ấy,
Thì người ta tính lãi suất cho bạn.
Cái lãi suất này ấy,
Nó cao thấp tùy theo từng ngân hàng.
Thường là từ 5 đến 20.
Cái khoản tiền.
Vượt cái mức đó.
Nhưng cũng có những ngân hàng thì người ta tính toàn bộ.
Cái số tiền đó.
Cái khi bạn nợ cho đến cái ngày bạn trả.
Số tiền bạn phải trả lãi.
Đấy, thì nó tùy theo cái.
Ngân hàng và cái điều khoản.
Khi bạn mở thẻ.
Chúng ta phải lưu ý những cái điều đó.
Mặt khác, người dân cũng cần lưu ý.
Không nên mở quá nhiều thẻ cùng một lúc.
Trước khi mở thẻ.
Nên tìm hiểu kỹ các thông tin như.
Lợi ích, tính năng, biểu phí.
Của từng loại thẻ.
Cần tra cứu thông tin tín dụng cá nhân.
Bằng cách truy cập website của Trung tâm.
Thông tin tín dụng quốc gia CIC.
Và cuối cùng là.
Cần chủ động đến các phòng giao dịch ngân hàng.
Làm thủ tục khóa thẻ.
Hay hủy thẻ khi không có nhu cầu sử dụng.
Để tránh các loại phí phát sinh.
Sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Bạc Liêu đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý một công ty thu mua.
Chế biến tôm nguyên liệu có chứa tạp chất.
Trên địa bàn ấp Cúc Chéo B.
Xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Theo đó, vào chiều ngày 13 tháng 6.
Phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với công an thị xã Giá Rai.
Và Tri cục Quản lý thị trường.
Nông lâm sản và thủy sản.
Thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Bạc Liêu. Tiến hành kiểm tra đột xuất.
Một công ty thu mua, chế biến tôm nguyên liệu.
Trên địa bàn ấp Cúc Chéo B.
Xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
750 kg tôm thành phẩm.
Tương đương hơn 1,2 tấn tôm nguyên liệu.
có chứa tạp chất cmc.
Đang được lưu trữ trong kho lạnh của công ty.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với công ty trên.
Đồng thời tạm giữ toàn bộ số tôm chứa tạp chất.
Để tiếp tục điều tra xử lý. Lợi dụng đêm khuya và địa bàn giáp danh giữa tỉnh Đồng Tháp và tỉnh Tiền.
Giang. Các đối tượng đã đem hai phương tiện xà lan cát có tải trọng trên 100 tấn.

Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang bốn đối tượng gồm Huỳnh Tuấn Kiệt, ngụ tỉnh Tiền Giang, Hồ Nhật Nam, ngụ tỉnh Bến Tre, điều khiển phương tiện xà lan có tải trọng 140.
có tải trọng trên một trăm linh tấn

Tổng diện tích đất lên đến trên 43 triệu mét vuông.
thuộc thủy phận xã an nhơn
Quyết định số 09 của Thủ tướng Chính phủ có hiệu lực là 653 cơ sở với 5,8 triệu mét vuông đất và trên 359.000 mét vuông nhà. Trong đó, từ đầu năm 2018 đến nay, tham mưu thành

phối hợp với công an huyện châu thành tỉnh đồng thác
Và tiết kiệm chi, nguồn dự phòng vốn đầu tư công trung hạn và các nguồn hợp.
huỳnh tuấn kiệt ngụ tỉnh tiền giang
hồ nhật nam ngụ tỉnh bến tre

Chương trình và săn hàng hóa ưu đãi giảm giá sốc. Thưa quý vị, nhằm bảo đảm an ninh an toàn, mang.
đi trên phương tiện sàn lan
Của tỉnh Quảng Ninh sẽ tiếp tục tăng cường công.
tại hiện trường lực lượng công an tạm giữ hai sàn lan
Tại bến thủy nội.

và tám mươi mét khối cát trên các phương tiện
tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc
và bàn giao toàn bộ tăng vật cho công an huyện châu thành
xử lý theo thẩm quyền
tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin thức kinh tế
Các quy định an toàn trong sử dụng ga, sử dụng.
Thuyền trưởng xây dựng phương án phân công đội ngũ thuyền viên thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn cho du khách và nhân viên trên tàu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại
Sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn Mặt trời Hạ Long lập danh sách các tàu du lịch đảm bảo các điều kiện an toàn trình thành phố.
Ubnd tp Hạ Long chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan ra soát quyết định các tàu bảo đảm điều kiện an toàn theo quy định được tham gia phương án thí điểm.
Lực lượng cảng vụ đường thủy nội địa Quảng Ninh chỉ cấp phép rời bến đối với các tàu đảm bảo điều kiện an toàn.
Công an tỉnh tiếp tục tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Mặt trời Hạ Long kiểm tra công tác bảo đảm an toàn với các tàu du lịch trước khi đón khách lên tàu sử dụng dịch vụ ăn uống.
Thông qua việc kiểm tra việc chấp hành các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các phương tiện tham gia phương án thí điểm.
Chúng tôi cũng tăng cường việc tuyên truyền đến tất cả thủy thủ thuyền viên.
Làm việc trên các phương tiện tham gia cái phương án thí điểm phố đêm du thuyền tại cảng tàu khách quốc tế Hạ Long thì phải có hiểu biết, phải có kiến thức.
Và ít nhất phải biết sử dụng, thao tác thuần thục các trang thiết bị, phương tiện được trang bị trên cái phương tiện vận chuyển khách của mình để xử lý, thao tác, xử lý một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Phố đêm du thuyền Hạ Long là sản phẩm du lịch mới tại thành phố Hạ Long.
Để đảm bảo an toàn, mang lại những trải nghiệm thú vị cho du khách sử dụng dịch vụ.
Các lực lượng chức năng sẽ dành mọi điều kiện để tổ chức hướng dẫn các phương tiện tham gia phương án thí điểm.
Thực hiện các quy định bảo đảm an toàn.
Đồng thời kiên quyết đình chỉ xử lý nghiêm các tàu vi phạm các quy định đảm bảo an toàn.